Ngày mùng 10 tháng Giêng âm lịch, theo quan niệm dân gian là ngày vía thần tài. Mua vàng vào ngày thần tài sẽ mang lại tài lộc sung túc cho cả năm.
Những năm qua thì tục mua vàng cầu may vào ngày vía thần tài đã phát triển rất nhanh trên phạm vi cả nước, đặc biệt là tại những thành phố lớn.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại một số cửa hàng vàng ở Hà Nội.
Từ phố Trần Nhân Tông, con phố được coi là trung tâm kinh doanh vàng bạc đá quý lớn nhất tại Hà Nội.
Tới Cầu Giấy, Nguyễn Thị Định và nhiều con phố khác. Từ ngoài vỉa hè cho tới trong nhà. Hàng vạn người dân, không kể già trẻ, nam nữ, chờ đợi từ sáng sớm để mua vàng lấy may ngày vía thần tài.
Và những người bán hàng, thu ngân, nhân viên bảo vệ của các tiệm vàng phải hoạt động hết công suất.
Thuyết thì là chủ yếu là người buôn bán, nhưng mà muốn là cầu mong cho cái may mắn cho một năm gia đình được tấn tài tấn lộc nhiều hơn và gia đình cũng mua một chút để cầu may cho năm.
Năm nay, lượng người mua vàng trong ngày vía thần tài tăng lên rất nhiều so với năm ngoái.
Và nếu như năm ngoái không khí sôi động chủ yếu tập trung trên phố Trần Nhân Tông.
Thì năm nay.
Tại hầu.
Hết các tiệm vàng.
Tại các quận nội thành Hà Nội.
Lượng người mua vàng đều rất lớn.
Nắm bắt được nhu cầu đó.
Nhiều doanh nghiệp kinh doanh vàng đã tăng sản lượng vàng miếng.
nhẫn trơn và các sản phẩm vàng khác từ khá sớm.
Cái lượng hàng mà chúng tôi chuẩn bị trong năm nay thì nó.
Gấp khoảng 4-5 lần so với các năm trước.
Do là cứ mỗi một năm thì cái sự mà lan tỏa về cái ngày thần tài.
Thì đến người dân cũng lớn hơn.
Bên cạnh đó.
nhiều doanh nghiệp vàng bán hàng
Khác lại đưa ra những sản phẩm độc đáo.
Đáp ứng thị hiếu đa dạng của người mua.
Ngoài các sản phẩm truyền thống như là sản phẩm.
Ông thần tài và nhẫn phúc lộc phát tài.
Thì năm nay chúng tôi đưa ra 4 dòng sản phẩm mới.
Đó là sản phẩm kim dậu.
Là sản phẩm cầu may.
Một con linh vật cầu may cho 12 con giáp.
Ngoài ra nữa thì có cái sản phẩm kim.
Kim Ngân Tài.
Và các sản phẩm để làm quà tặng như là.
Sản phẩm của gà đúc nano giống.
Và gà đúc vàng nguyên khối.
Tại các tiệm vàng lớn của Doji.
Bảo Tín Minh Châu, Phú Quý.
Vẫn đang có hàng ngàn người xếp hàng.
Chờ tới lượt mua vàng.
Tuy nhiên, giá vàng trong phiên giao dịch không tăng.
Mà liên tục giảm.
Do giá vàng trong nước đã bị đẩy lên quá cao.
So với giá vàng thế giới.
Trong mấy ngày qua.
Tính đến thời điểm này.
Vàng doji được mua vào ở mức 36,7 triệu đồng một lượng.
Bán ra 37,3 triệu đồng một lượng.
Bảo Tín Minh Châu mua vào.
ba mươi sáu sáu mươi năm triệu đồng một lượng

Bán ra 37 triệu đồng một lượng.